Tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang đã diễn ra lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Dân tộc Dao toàn quốc lần thứ nhất và lễ hội Thành Tuyên 2000.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự lễ khai mạc, chung vui cùng nhân dân các dân tộc tỉnh Tuyên Quang và đồng bào dân tộc Dao, các diễn viên, vận động viên đến từ 12 tỉnh, thành phố.
Dân tộc Giao ở Việt Nam có trên 700.000 người, chủ yếu sống ở các tỉnh miền núi phía Bắc, đông nhất ở hai tỉnh Tuyên Quang và Hà Giang, với số dân mỗi tỉnh trên dưới 100.000 người.
Từ khi có Đảng, cộng đồng người Dao luôn đi theo Đảng, sống tuân thủ pháp luật, đặc biệt đã tạo dựng nên một nền văn hóa độc đáo, giàu bản sắc dân tộc, góp phần làm nên sự phong phú đa dạng của nền văn hóa Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Việc giữ gìn bản sắc văn hóa của đồng bào các dân tộc nói chung, đồng bào dân tộc Dao nói riêng là nhiệm vụ chính trị có ý nghĩa rất quan trọng trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa và phát triển bền vững đất nước.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, việc tổ chức Ngày hội Văn hóa Dân tộc Dao toàn quốc lần thứ nhất là một hoạt động văn hóa có ý nghĩa to lớn, thiết thực.
Nhằm cụ thể hóa các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, thể hiện sự quan tâm, chăm lo của các cấp, các ngành, các địa phương đến đời sống tinh thần của đồng bào dân tộc Dao.
Đây cũng là dịp để đồng bào cả nước nói chung, đồng bào dân tộc Dao nói riêng bày tỏ tình cảm, niềm tin của mình với Đảng, Nhà nước, nâng cao ý thức trách nhiệm với văn hóa truyền thống.
Củng cố sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc, góp phần giữ vững ổn định chính trị, an ninh quốc phòng.
Theo chương trình Ngày hội Văn hóa Dân tộc Dao toàn quốc lần thứ nhất và lễ hội Thành Tuyên 2017 sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 9 đến hết ngày 4 tháng 10 năm 2017.
Du khách và người dân Tuyên Quang sẽ được thưởng thức, chiêm ngưỡng những sắc màu văn hóa độc đáo của đồng bào dân tộc Dao với rất nhiều hoạt động phong phú như trưng bày triển lãm sắc màu văn hóa dân tộc Dao.
Biểu diễn văn hóa dân gian, trình diễn trang phục Dao, trình diễn các trích đoạn lễ hội và sinh hoạt văn hóa Dao, thi đấu thể thao và các.